Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 4 đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Vào hồi 21 h ngày chín tháng 1 năm 2022, tại khu vực km 10 500 quốc lộ 1A thuộc xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn, lực lượng công an kiểm tra phát hiện hai xe ô tô do Đỗ Vũ Thái và Nguyễn Văn Niên cùng trú tại thành phố Hà Nội.
Điều khiển di chuyển theo hướng Đồng Đăng, Hà Nội, chở ba công dân Trung Quốc không có giấy tờ, thủ tục liên quan đến việc nhập cảnh hợp pháp vào Việt Nam, với tiền công là 3 triệu đồng một chuyến.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và đưa các đối tượng về cơ quan công an để xác minh làm rõ. Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ thêm hai đối tượng liên quan gồm Hứa Văn Hiển và Lô Văn Thành.